Mang theo vũ khí đi giao ma túy cho con nghiện, Bùi Ngọc Tân, chú huyện Tuy Phước.
Đã bị công an thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định tạm giữ hình sự.
Trong quá trình tuần tra ban đêm, công an thị xã An Nhơn phát hiện Tân có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Nên tiến hành kiểm tra, qua đó phát hiện đối tượng mang theo một gói ma túy đá.
Cùng một khẩu súng ngắn và 6 viên đạn trì. Tân khai đang trên đường đi giao ma túy cho các con nghiện.
Công an thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam đã bắt giữ được đối tượng Đào Đức Tuấn Việt.
Chú thị xã Duy Tiên, đối tượng gây ra vụ cướp tiệm vàng trên địa bàn.
Triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, công an thị xã Duy Tiên đã bắt được Việt.
Khi đối tượng đang lẩn trốn cùng tang vật tại phường Yên Nam, thị xã Duy Tiên.
Việt khai do cần tiền tiêu xài nên tối ngày 23 tháng 7 đã đến tiệm vàng bạc Hồng Ngát.
Giả vờ mua hai chiếc nhẫn vàng trọng lượng 9 chỉ.
Sau đó nhanh tay.

Chưa đầy một tháng gây ra 6 vụ trộm cắp xe máy.

Đó là Nguyễn Cảnh Sang, quê tỉnh Nghệ An.
Hàng ngày, Sang đi dạo trên các tuyến phố tìm xe máy của người dân sơ hở.
Thì ra tay trộm cắp, mang về phòng trọ, tháo biển số vứt bỏ.
Trong chưa đầy một tháng, Sang đã lấy trộm được 6 chiếc xe máy trị giá gần 100 triệu đồng.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột đã truy thu được toàn bộ số xe máy trên.
Để trả lại cho các bị hại.
Thông tin mới nhất liên quan đến vụ án tại Tỉnh Thất Bồng Lai hay Thiền A bên bờ vũ trụ.
Đêm qua, Lê Thu Vân, bị can đang bị truy tìm trong vụ án.
Đã liên hệ để trình diện cơ quan chức năng.
lê thu vân sinh năm một nghìn chín trăm năm mươi bảy

Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Long An ra quyết định khởi tố bị can để điều tra về tội.
Lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Tại thời điểm cơ quan điều tra khởi tố vụ án, Lê Thu Vân đã rời khỏi nơi cư trú.
Nên cơ quan an ninh điều tra đã quyết định tách ra một vụ án hình sự khác.
Khi bắt được sẽ xử lý sau.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Quyết định khởi tố bị can về tội lợi.
Dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân và ra lệnh khám xét chỗ ở và nơi làm việc.
Lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú, quyết định tạm hoãn xuất cảnh đối với Nguyễn Sơn Lộ.
Bị can Nguyễn Sơn Lộ sinh năm 1948, hộ khẩu thường trú.
Phường Phạm Đình Hổ, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Nghề nghiệp, nơi làm việc, Viện Nghiên cứu Công nghệ và Phát triển Sena.
phường Điện Biên, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định và lệnh nêu trên.
Hiện cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đang tập trung điều tra.
Thu thập tài liệu, củng cố chứng cứ về hành vi phạm tội của bị can.
Và các cá nhân có liên quan để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Liên tiếp 3 vụ mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.
Vừa bị công an huyện Bảo Lâm, tỉnh Cao Bằng triệt phá thành công.
Thu giữ tang vật gồm 5 bánh heroin và 2 kg thuốc phiện.
Trước đó tại xóm Nà Héng, xã Nam Quang, huyện Bảo Lâm.
Lực lượng công an đã bắt quả tang đối tượng Hoàng Văn Tú.
Chú xã Nam Quang đang vận chuyển 5 bánh heroin, một khẩu súng ngắn, 10 viên đạn.
Đây là đối tượng bị cơ quan cảnh sát điều tra truy nã từ năm 2000.
Cùng ngày tại thị trấn Bắc Màu, công an huyện Bảo Lâm phối hợp với công an tỉnh Cao Bằng.
Bắt quả tang đối tượng Ma Văn Ly, chú xã Nam Quang.
Có hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ khoảng 2 kg thuốc phiện và nhiều đồ vật liên quan.
Tiếp đó, công an xã Nam Cao đã bắt đối tượng Ma Văn Hợp, chú xã Nam Cao.
Đang có hành vi mua bán 0,31 gam heroin.
Lực lượng công an tỉnh Quảng Bình cho biết đơn vị vừa đấu tranh thành công chuyên án.
Về hành vi tàng trữ mua bán trái phép chất ma túy, bắt giữ hai đối tượng.
Và thu 1.784 viên ma túy tổng hợp, một túi heroin, một súng ngắn.
công an tỉnh quảng bình đã bắt đối tượng ma văn ly chú xã nam cao
Thành phố Đồng Hới, thu giữ một khẩu súng ngắn, 1.734 viên nén hình tròn, một túi ni lông chứa các cục màu trắng.
Đối tượng khai nhận là ma túy tổng hợp dạng hồng phiến và heroin.
Số ma túy này đã được Trung dùng để sử dụng và bán lại cho các đối tượng nghiện.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp đang tạm giữ đối tượng Lê Trung Nguyên Khôi.
Chú quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Khí hóa lỏng Đồng Tháp.
Để điều tra về hành vi tham ô tài sản.
Điều tra ban đầu, Khôi là người đại diện pháp luật và chủ tài khoản công ty đã ký duyệt chi.
Nhận khoản tiền thưởng năm 2021 là 3,5 tỷ đồng và lương 6 tháng đầu năm 2022.
Mỗi tháng 500 triệu đồng mà chưa thông qua đại hội đồng cổ đông.
Trước đó vào ngày 15 tháng 7, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã ra quyết định.
Khởi tố vụ án tham mô tài sản xảy ra tại công ty cổ phần khí hóa lỏng Đồng Tháp.
Đến ngày 22 tháng 7, cơ quan cảnh sát điều tra đã bắt khẩn cấp đối tượng Khôi.
Đồng thời khám xét nhà và công ty để điều tra làm rõ.
Theo nhận định của các cơ quan chức năng, diễn biến tội phạm mua bán người ngày càng có nhiều hướng phức tạp.
Đặc biệt các đối tượng đã có sự thay đổi về phương thức hoạt động, hướng vận chuyển.
Để có thể lừa bán được các nạn nhân cũng như là qua mắt được các cơ quan chức năng.
Điều này đòi hỏi công tác điều tra của lực lượng công an cũng cần phải thay đổi.
Không ngừng nâng cao nghiệp vụ để đấu tranh hiệu quả với loại tội phạm này.
Ba đối tượng gồm Hứa Mạnh Cường, Nguyễn Xuân Đạt và Hoàng Văn Thư.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn khởi tố về hành vi mua bán người dưới 16 tuổi.
Quá trình điều tra đã làm rõ, qua mạng xã hội, Hứa Mạnh Cường biết quán karaoke Linh Nga.
Ở huyện Ninh Giang, tỉnh Hải Dương có nhu cầu chuyển giao hai nữ nhân viên phục vụ.
Tại quán hát với số tiền 9 triệu đồng trên người.
Cường đã liên hệ với Hoàng Văn Thư, quản lý tại quán karaoke tại Phú Lộc để giới thiệu nhân viên nữ.
Sau khi trao đổi, Thư đã đồng ý và bảo Cường cùng Nguyễn Xuân Đạt là lái xe taxi.
Cầm 20 triệu về Hải Dương để tiếp nhận hai nữ nhân viên.
Năm đối tượng này từ Campuchia về đồn biên phòng cửa khẩu Mỹ Quý Tây, đồng thời tiến hành các thủ tục bàn giao cho công an tỉnh Thanh Hóa theo quy định.